Thưa quý vị, hôm nay là kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1904, 1 tháng 5 2024, Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.
Cuộc đời hoạt động của đồng chí tuy ngắn ngủi nhưng đã có nhiều đóng góp to lớn trong việc hình thành đường lối cơ bản của cách mạng Việt Nam.
Mà nổi bật là luận cương chính trị tháng 10 năm 1930 của Đảng.
Xuất thân trong một gia đình nhà nho yêu nước, chứng kiến cảnh nước mất nhà tan, đồng chí Trần Phú đã sớm chọn con đường chiến đấu.
Cho sự nghiệp giải phóng dân tộc. Đồng chí là tấm gương mẫu mực về lòng trung thành tuyệt đối với Đảng và cách mạng.
Về tinh thần bất khuất, chiến đấu kiên cường trước kẻ thù.
Tổng Bí thư Trần Phú hy sinh khi mới 27 tuổi. Cuộc đời hoạt động tuy ngắn ngủi nhưng đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn.
Quan trọng đối với Đảng và cách mạng Việt Nam, với phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Nổi bật là bản.
Luận cương chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp trường Đại học Phương Đông ở nước Nga, tháng 11 năm 1929, đồng chí Trần Phú được Quốc tế Cộng sản cử về nước.
Với cương vị là cán bộ chủ chốt của Đảng. Tháng 7 năm 1930, đồng chí được giao nhiệm vụ chuẩn bị dự thảo luận cương chính trị.
Đến tháng 10 năm 1930, Luận cương hoàn thành là sản phẩm trí tuệ của Ban Chấp hành Trung ương nhưng in đậm dấu ấn cá nhân đồng chí Trần Phú.
Trong vai trò là người trực tiếp soạn thảo.
Đồng chí Trần Phú cũng được Quốc tế Cộng sản giao cho là soạn cái luận cương chính trị để được thông qua tại hội nghị lần thứ nhất ở Hương Cảng đấy vào tháng 10 năm 1930.
Và tại hội nghị đó thì cái luận cương đã được thông qua và đồng chí Trần Phú được bầu làm Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.
Luận cương đã góp phần xác định rõ con đường phát triển của cách mạng Việt Nam.
Đưa cách mạng vượt qua mọi thử thách, đi tới thắng lợi vẻ vang.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đánh giá.
Trong bản cương lĩnh cách mạng tư sản dân quyền năm 1930, Đảng đã nêu rõ nhiệm vụ chống đế quốc và chống phong kiến, thực hiện dân tộc độc lập, người cày có ruộng.
Cương lĩnh ấy rất phù hợp với nguyện vọng thiết tha của đại đa số nhân dân ta là nông dân.
Vì vậy, Đảng đã đoàn kết được những lực lượng cách mạng to lớn chung quanh giai.
Còn các đảng phái của các giai cấp khác thì hoặc bị phá sản hoặc bị cô lập.
Do đó, quyền lãnh đạo của Đảng ta, Đảng của giai cấp công nhân không ngừng củng cố và tăng cường.
Trước những diễn biến nhanh chóng của cao trào cách mạng trong nước, đồng chí Trần Phú trở về Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của đồng chí Trần Phú và Ban Thường vụ Trung ương Đảng thời kỳ.
Phong trào cách mạng của quần chúng nhân dân trong cả nước bùng lên mạnh mẽ.
Bộ Tham mưu tối cao của Đảng do Tổng Bí thư Trần Phú đứng đầu đã thực hiện sứ mệnh lịch sử dấy lên cao trào cách mạng 1930-1931 mà đỉnh cao là Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Cái Xô Viết Nghệ Tĩnh là bị đàn áp, bị khủng bố trắng rất là nhiều.
Và đồng chí Trần Phú đã không may sa vào tay giặc do cái lùng bắt khủng bố của.
Của thực dân Pháp.
Thì vào tháng 4 năm 1931, lúc đó đồng chí Trần Phú mới giữ cái cương vị này được Tổng Bí thư được khoảng 6 tháng thôi.
Thì đồng chí Trần Phú đã bị bắt.
Đồng chí Trần Phú bị địch bắt tại Sài Gòn, nay là thành phố Hồ Chí Minh, và đưa về giam tại Khám Lớn.
Biết đồng chí là lãnh đạo cao cấp của Đảng ta, kẻ thù đã dùng mọi cực hình để tra tấn.
Song, chúng đã phải lùi bước trước tinh thần.

Khai cho các ông bắt bớ.
Trước những đòn tra tấn dã man và chế độ hà khắc của nhà tù đế quốc.
Trước khi trút hơi thở cuối cùng tại nhà thương Chợ Quán vào ngày 6 tháng 9 năm 1931.
Đồng chí đã nhắn gửi tới đồng chí, đồng bào lời nói bất hủ.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
Khi vào tháng 9 năm 1931 là biết mình sẽ không qua khỏi.
Thì đồng chí Trần Phú đã nói với những người ở trong tù.
Là các đồng chí ở lại phải hãy giữ vững cái chí khí chiến đấu.
Thời kỳ mà ở trong tù như vậy thì đồng chí dặn các đồng chí đảng viên của Đảng ta.
Trong lao tù đế quốc.
Cho dù cái đòn roi tra tấn của kẻ thù đi chăng nữa.
Thì bao giờ cũng phải giữ vững cái chí khí.
Chí khí đây là cái chí khí của người cộng sản.
Mà giữ vững chí khí của người cộng sản đây trước hết là giữ vững cái lý tưởng, lập trường, quan điểm.
Thứ hai là giữ vững cái nhân cách của người cộng sản.
Để trong bất kỳ một cái hoàn cảnh nào, anh vẫn giữ được cái bản lĩnh chiến đấu.
Cái sức lan tỏa để rồi từ đó mà cái lý tưởng cộng sản của chúng ta tiếp tục được tiếp nối và phát triển.
Tổng Bí thư Trần Phú ra đi khi tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng đã kịp để lại cho các thế hệ đi sau tấm gương sáng ngời của một chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Hiến dâng trọn cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Nằm ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Khu di tích Tổng Bí thư Trần Phú từ lâu đã trở thành một địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cách mạng.
Hướng đến 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn cho thế hệ trẻ.
Nằm trên núi Quân Hội, khu mộ đồng chí Trần Phú được hoàn thành vào tháng 4 năm 2004.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí.
Phía sau phần mộ khắc câu nói nổi tiếng của đồng chí.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
Những ngày này, hàng nghìn lượt học sinh sinh viên đã về đây để tri ân tưởng nhớ người chiến sĩ cách mạng Kiên Trung.
Em cảm thấy rất vui vì từ trước tới giờ em chỉ được học qua sách giáo khoa.
Hôm nay em mới được lần đầu tiên đến gặp ngài.
Em gặp người thì em cảm thấy rất vui.
Em sau này sẽ cố gắng học tập thật giỏi để cống hiến cho đất nước.
Cách khu lăng mộ hơn 1 km là nhà trưng bày lưu niệm cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Đây là nơi lưu giữ, giới thiệu hàng trăm hiện vật, kỷ vật, tài liệu, hình ảnh gắn liền với thân thế sự nghiệp của cố Tổng Bí thư.
Những tài liệu này đã giúp thế hệ trẻ hiểu rõ thêm những công hiến và sự hy sinh anh dũng của đồng chí Trần Phú.
Khi đến đây, em được càng hiểu rõ hơn về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng.
Và sự hy sinh cao cả của Tổng Bí thư Trần Phú.
Đến đây em học tập được nhiều điều và em được tham quan những hiện vật mà của Cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Đây là một điều rất ý nghĩa.
Cũng giúp như em và các bạn có thêm được nhiều tư liệu hơn trong học tập.
Và hiểu hơn về cuộc đời và cuộc sống của ông.
Đây là một điều đáng ngưỡng mộ mà mỗi bạn trẻ chúng ta cần phải học hỏi và noi theo.
Những ngày này, khu di tích đã đón hàng chục nghìn lượt người đến dân hương, tham quan.
Mỗi cán bộ nhân viên khu di tích đều chú trọng trau dồi kiến thức.
Để khi thuyết minh phát huy được giá trị địa chỉ đỏ, giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Mình nói vào những cái trọng tâm nhất để các em có thể nắm rõ về cái thân thế sự nghiệp của đồng chí Trần Phú.
Giống như ngày sinh bao nhiêu thì quê ở đâu.
Vì nhấn mạnh là như quê hương Đức Thọ của mình là người con của cách mạng, chiến sĩ cộng sản.
Và người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhắn nhủ đến các em thế hệ trẻ sau.

Các em cố gắng học tập và đưa vào cái hàng ngũ của Đảng.
Với nhiều giá trị đặc biệt như vậy, khu di tích Tổng Bí thư Trần Phú.
Luôn là điểm đến cho thế hệ trẻ để học tập và noi theo tấm gương sáng.
Về lòng yêu nước, tinh thần dũng cảm và ý chí kiên cường.
với nhiều giá trị đặc biệt như vậy khu di tích tổng bí thư trần phú

Người lao động.
những vấn đề được hai mươi bốn năm triệu người lao động
Triệu công nhân lao động trong các ngành doanh nghiệp đặc biệt quan tâm.
Làm thế nào để công nhân lao động, lực lượng chiếm 14% dân số,
Lực lượng lao động xã hội.
Tạo ra trên 65% giá trị tổng sản phẩm xã hội.
Và hơn 70% giá trị thu ngân sách nhà nước.
Có thể yên tâm làm việc đóng góp cho sự phát triển của doanh nghiệp và đất nước.
Đẩy mạnh đối thoại, thương lượng tập thể.
Trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng, thời giờ làm việc.
Thời giờ nghỉ ngơi, an toàn vệ sinh lao động.
Vì vậy, là nhiệm vụ trọng yếu của công đoàn.
Là một trong ba khâu đột phá của nhiệm kỳ Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
Nhằm góp phần ổn định cuộc sống cho công nhân, người lao động và phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thưa quý vị, để tạo bước đột phá trong bảo vệ và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Thời gian gần đây, hoạt động đối thoại, thương lượng tập thể.
Được công đoàn đẩy.
Mạnh thực hiện trong các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp nước ngoài.
Qua đó góp phần xây dựng quan hệ lao động hài hòa và tiến bộ.
Giữa người sử dụng lao động và người lao động.
Giữ ổn định việc làm, tiền lương, thu nhập cho người lao động.
Phóng sự sau đây sẽ phản ánh chi tiết hơn về hoạt động này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Jungwon Electronics.
Là doanh nghiệp 100% vốn đầu tư nước ngoài, đặt tại tỉnh Hà Nam.
Công ty có hơn 500 công nhân lao động địa phương.
Chủ yếu trực tiếp sản xuất tại chuyền.
Theo Tổng Giám đốc công ty, ông Kim Eung Ki.
Sự tăng trưởng và phát triển của công ty được quyết định bởi chất lượng tốt nhất.
và sản xuất tối đa.
Vì vậy, thời gian qua, công ty đã tích cực thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Trong đó có nhiều điều khoản khuyến khích công nhân viên hăng say lao động sáng tạo.

Chúng tôi không chỉ bảo đảm mức lương, điều kiện lao động cho người lao động.
Mà còn là sự khuyến khích, cổ vũ họ trong lao động sản xuất.
Đơn cử như sáng kiến dùng xích để giữ dây.
Giúp công nhân thao tác nhanh hơn, hiệu quả hơn, cải tiến, đẩy nhanh quy trình sản xuất.
Của tổ trưởng bộ phận lắp ráp Đỗ Thị Luyến.
đã được ban giám đốc công ty thưởng nóng với mức thưởng cao nhất 800.000.
Đồng. Cứ đi đi. Có thưởng rồi thì hầu như là ai cũng cố gắng.
Tất cả các thuyền mình thấy hiện tại là đang thi đua rất nhiều.
Và mức thưởng thì cũng khá là cao.
Như là mỗi tháng là thưởng cao nhất của loại 1 là 800.000 một người.
Loại 2 là 500.000 một người một tháng đấy ạ.
Và loại 3 là 300.000.
Thực tế, để thu hút, giữ chân và phát huy tinh thần, sức sáng tạo của người lao động.
Nhiều doanh nghiệp ngoài việc thực hiện tốt chính sách pháp luật lao động.
Đã bảo đảm thỏa ước tập thể lao động.
Trong nhiều điều khoản có lợi cho người lao động.
Có điều khoản mang tính dân chủ cao.
Ý kiến của người lao động được chủ doanh nghiệp lắng nghe và phản hồi kịp thời, đầy đủ.
Ban chấp hành công đoàn đã phối hợp với người lao động và công ty.
Để lấy ý kiến từ người lao động.
Tất cả những ý kiến người lao động gửi lên để từ hòm thư góp ý là.
Đều tiếp nhận hàng ngày và tổng hợp và báo cáo cho ban lãnh đạo.
Để ban lãnh đạo cùng với người lao động cùng nắm bắt được kịp thời.
Tất cả cái tình hình mà người lao động đã.
việc thực hiện tốt chính sách pháp luật lao động
Thỏa ước lao động tập thể tại nhiều doanh nghiệp thời gian qua.
Đã phát huy dân chủ, xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ.
Thưa quý vị, thỏa ước lao động tập thể theo quy định của pháp luật lao động.
Là văn bản thỏa thuận giữa tập thể lao động và người sử dụng lao động.
Về quyền lợi và nghĩa vụ của hai bên trong quan hệ lao động.
Để thỏa ước lao động tập thể được ký kết và bảo đảm thực hiện.
Có vai trò quan trọng của tổ chức công đoàn cơ sở.
Là cầu nối giữa doanh nghiệp và người lao động.
Đoàn có trách nhiệm đi tìm tiếng nói chung, cùng đối thoại, thương lượng giữa các bên.
Để xây dựng thỏa ước có chất lượng.
Giai đoạn 2018-2023, trên toàn quốc, các cấp công đoàn.
Đã ký mới hơn 15.800 bản thỏa ước lao động tập thể doanh nghiệp.
Nâng tổng số thỏa ước lao động tập thể đã ký kết lên gần 42.600 bản.
Đạt tỷ lệ hơn 72% tổng số doanh nghiệp đã thành lập công đoàn cơ sở.
Trước đòi hỏi của người lao động.
Ngày càng cao cùng khả năng xuất hiện của tổ chức khác.
Của người lao động ngoài công đoàn Việt Nam.
Hoạt động đối thoại, thương lượng tập thể.
Với trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng, thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
An toàn vệ sinh lao động cho người lao động càng được đẩy mạnh.
Tổ chức này ra đời nó cũng đặt ra những cái thách thức.
Đối với tổ chức công đoàn khi có cái sự cạnh tranh.
Nhưng đồng thời với công đoàn cũng xác định đây là một cái động lực.
Để Công đoàn Việt Nam tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Trước hết là chúng tôi đã tập trung vào.
Nhiều cái nhiệm vụ trong đó là tăng cường công tác thực lượng đối thoại.
Cũng chính là nâng cao cái năng lực, thực lực của tổ chức công đoàn.
Nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam đặt ra chỉ tiêu.
Ít nhất 83% doanh nghiệp, đơn vị có tổ chức công đoàn.
Được công đoàn thương lượng, ký kết, được thỏa ước lao động tập thể.
Có thể khẳng định đây chính là mệnh lệnh và yêu cầu thực tiễn.
Cũng vẫn có.
Một số doanh nghiệp là chủ doanh nghiệp.
Thì đối với người sử dụng lao động, người lao động.
Thì cũng chưa có hài hòa trong vấn đề cái thỏa ước lao động tập thể.
Chứ sẽ đòi hỏi khi mà cái nhu cầu thiết thân của người lao động.
Mà muốn thỏa mãn cái nhu cầu đời sống của mình.
Để tham gia tích cực vào doanh nghiệp.
Thì đòi chủ doanh nghiệp là phải đáp ứng được cái nhu cầu thiết thân đó.

Và người lao động nó có một cái mối quan hệ thân thiết.
Để gắn kết, để mình tạo nên một sức bật để phát triển kinh tế.
Trong xu thế toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế.
Và thách thức của sự thay đổi lớn về quan hệ lao động hiện nay.
Đẩy mạnh thương lượng, đối thoại tập thể.
Thực sự là giải pháp cấp bách.
Để mang lại quyền lợi tốt hơn, phúc lợi cao hơn cho hàng triệu lao động.
Tiếp theo chương trình.
Mưa rông gây thiệt hại về người và tài sản.
Cho nhiều địa phương.
một trăm ba mươi tám người tử vong vì tai nạn giao thông
Trong 5 ngày nghỉ lễ.
Thưa quý vị, mưa to kèm dông lốc đã xảy ra trên địa bàn.
Một số tỉnh miền núi phía Bắc gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Chính quyền các địa phương đang tích cực hỗ trợ.
Ổn định cuộc sống cho nhân dân.
Và sau đây là tổng hợp thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Tại một số địa phương.
Đêm 30 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã xảy ra mưa trên diện rộng.
Một số nơi có mưa kèm rông lốc.
Với lượng mưa đo được từ 22 mm đến 28 mm.
đã làm 678 nhà dân.
Tại các huyện Sơn Dương, Lâm Bình, Hàm Yên.
Bị hư hỏng.
làm thiệt hại hàng trăm hectare hoa màu.
Hàng trăm con gia súc gia cầm.
và nhiều công trình công cộng.
Ước thiệt hại hơn 10,4 tỷ đồng.
Chính quyền các địa phương huy động lực lượng tại chỗ.
Để hỗ trợ người dân.
Thực hiện các biện pháp ứng phó phòng tránh.
Di chuyển các hộ dân thôn vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Phân công cán bộ thường trực tại các đập tràn.
Gầm tràn, hướng dẫn người dân đi lại an toàn.
Theo dõi sát các bản tin cảnh báo.
Thực hiện phương châm bốn tại chỗ.
Ứng phó kịp thời khi mưa lớn xảy ra.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đêm 30 tháng 4, tại tỉnh có mưa to kèm rông lốc.
Khiến một người tử vong do xét đánh.
Sáu nhà tốc mái, 69 hectare lúa ngô và cây lâm nghiệp.
Bị thiệt hại ảnh hưởng. Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Đã khẩn trương kiểm tra, thống kê thiệt hại.
và huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục.
Để bảo đảm ổn định đời sống cho người dân.
Thăm hỏi và động viên gia đình có người thiệt mạng.
Đối với các hộ có nhà ở bị tốc mái.
Các xã đã huy động lực lượng tại chỗ.
Giúp các hộ dọn dẹp vệ sinh, lợp lại mái nhà.
Ổn định cuộc sống.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai cho biết.
Trận rông lốc vào đêm ngày 30 tháng 4 đã khiến hơn 200 ngôi nhà trên địa bàn bị ảnh hưởng.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng trên 10 tỷ đồng. Ngay sau khi rông lốc xảy ra, song song với tổ chức rà soát thiệt hại.
Chính quyền các địa phương đã chỉ đạo.
Phân công lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.
Nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất.
Thời điểm hiện tại các hộ dân bị thiệt hại.
Dưới 30% cơ bản đã khắc phục xong.
Các hộ bị thiệt hại dưới 70.
Đang tiến hành sửa chữa lại.
Riêng hộ bị đổ sập hoàn toàn đã được bố trí.
Ở nhờ nhà người thân.
Hiện đang chuẩn bị vật liệu để làm lại nhà.
Tại tỉnh Bắc Kạn, đêm 30 tháng 4.
Dạng sáng ngày 1 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh có mưa vừa đến mưa to kèm gió lốc.
Gây thiệt hại về nhà ở, cây trồng và tài sản của người dân.
Thống kê sơ bộ toàn tỉnh.
Có 280 nhà ở bị tốc mái hư hỏng.
Trong đó huyện Chợ Đồn có 16 nhà.
Huyện Bạch Thông 7 nhà.
Thành phố Bắc Cạn 16 nhà.
Huyện Chợ Mới 90 nhà.
Và huyện Nari 151 nhà.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai.
Các địa phương đã tiến hành kiểm tra thống kê thiệt hại.
Động viên và hỗ trợ các hộ dân.
Chủ động khắc phục để ổn định cuộc sống.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4.
Tại tiểu khu 513.
Thuộc xã Khánh Yên Trung.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra đám cháy rừng.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận.
Triển khai các biện pháp chữa cháy.
Các lực lượng chức năng nhanh chóng khoanh vùng đám cháy.
Phát đường băng, dùng đất để vùi, dập lửa và tàn tro.
Vẫn đang âm ỉ nằm sâu dưới lớp thực bì.
Khu vực cháy là địa điểm tập trung.
Rất nhiều cây pơ mu tái sinh.
Nơi có quần thể Pơ mu lớn nhất huyện Văn Bàn.
Thời điểm xuất hiện đám cháy.
Ở huyện Văn Bàn có nắng, nhiệt độ ngoài trời.
Là khoảng 38 đến 39 độ C.
Gió khô nóng thổi rất mạnh.
Sau nhiều nỗ lực chữa cháy.
Hiện các lực lượng chức năng đã cơ bản không chế được đám cháy.
Đảm bảo an toàn cho khu vực rừng phòng hộ.
Hôm nay đã xảy ra một vụ tai nạn lao động.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cho 6 người chết, 5 người bị thương.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Gỗ Bình Minh.
Xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đến chiều nay thì các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đang khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người có liên quan.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cũng theo cập nhật từ cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định hỗ trợ.
Mỗi gia đình có người bị tử vong.
Mươi triệu đồng và 10 triệu đồng.
Đối với người bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Vào lúc 8 giờ 10 phút sáng cùng ngày.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Gỗ Bình Minh.
Xảy ra vụ nổ lò hơi.
Khiến 6 người chết, 5 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng tập trung cứu chữa người bị thương.
Phong tỏa hiện trường, khám nghiệm.
Phục vụ công tác điều tra.
Từ những gì còn lại ở hiện trường.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Cùng ngày, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai.
Cùng các ngành đã đến thăm hỏi.
Động viên các nạn nhân bị thương.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Tại đây, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai.
Yêu cầu bệnh viện tập trung nhân lực, máy móc.
Để cứu chữa cho các trường hợp bị thương.
Của vụ tai nạn.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã có báo cáo về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong 5 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Kéo dài từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày hôm nay.
Báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua.
Toàn quốc đã có 347 vụ tai nạn giao thông.
làm tử vong 138 người.
Và bị thương 285 người.
Đáng chú ý đã có 346 vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên lĩnh vực đường bộ.
Chỉ có một vụ xảy ra ở lĩnh vực đường thủy.
làm tử vong một người.
Tổng hợp trong 5 ngày nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt.
Hơn 78.200 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 171 tỷ đồng.
Tạm giữ hơn 740 xe ô tô.
Và hơn 29.300 xe mô tô.
Thưa quý vị.
Hôm nay là ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo dự báo, hôm nay sẽ là ngày.
Mật độ giao thông cao điểm nhất.
Khi người dân quay lại các thành phố lớn trên cả nước.
Chính vì vậy.
Các biện pháp nhằm bảo đảm giao thông thông suốt.
Giúp cho người dân di chuyển thuận lợi, dễ dàng.
Đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng loạt.
Ở những tuyến.
Khu vực trọng điểm.
Như các tuyến cao tốc, các tuyến vành đai.
Và đặc biệt là tại các bến xe lớn.
ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận tại km 6.
Tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Xác định là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Tình hình giao thông sẽ có chiều hướng phức tạp.
Do đó 100% cán bộ chiến sĩ.
Của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã có mặt tại các chốt.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Cũng như xử lý mạnh tay.
Với các trường hợp nhồi nhét khách.
Chạy lòng vòng gây cản trở giao thông. Mỗi chốt kiểm tra này thì là cũng sẽ là đảm bảo an toàn cho lái xe nhất là hành khách, hay là đảm bảo an ninh trật tự, hay là cũng mong là các đồng chí giao thông này kiểm tra.
Theo ghi nhận của chúng tôi.
Trên các tuyến cao tốc vẫn chưa có tình trạng.
ùn tắc kéo dài.
Tuy nhiên, tại các trạm thu phí những ngày này.
Được đánh giá sẽ là điểm nóng.
Do phương tiện phải di chuyển chậm qua trạm.
Dự đoán trước các tình huống đột xuất xảy ra.
Các đơn vị vận hành các tuyến cao tốc.
Cũng đã có những phương án dự phòng cho đêm nay.
Cũng như sáng mai mùng 2 tháng 5.
Chúng tôi đều bố trí nhân sự 100%.
Để hướng dẫn.
Các phương tiện tham gia giao thông qua cái trạm thu phí.
Được ổn định và thông suốt.
Trong trường hợp mà xảy ra sự cố.
Chúng tôi đều phối hợp với cả lực lượng chức năng.
Để kịp thời phối hợp và xử lý.
Cũng như các cái chiều mà ví dụ chiều ra.
Đối với trạm đầu tuyến này.
Chúng tôi đều bố trí nhân sự.
Để mà phối hợp hướng dẫn.
Phân làn, phân luồng.
Và qua cái hệ thống CCTV.
Chúng tôi cũng đã phát hiện được.
Và có thể là phải phân luồng ra các cái trạm nhỏ khác.
Để đảm bảo cái lưu thông.
Đối với các phương tiện.
Dồn về thủ đô.
Ban chỉ huy đơn vị.
Cũng đã nhận định.
Đặt ra một số tình huống.
Ở đây là có cái tuyến đường.
Vành đai 3 trên cao là.
Nếu xảy ra tai nạn thì là.
Đơn vị đã chủ.
Động cái hình thức cẩu kéo phương tiện.
Và giám sát những cái việc làm của.
Từ có những cái hướng.
Nắm thông tin tình hình.
Từ các địa phương lân cận.
Để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho người dân trở lại làm việc.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay.
Sẽ là thời điểm lưu lượng phương tiện.
Trở về Hà Nội tăng cao nhất.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị kỹ các phương án.
Đón người dân quay trở lại thành phố.
Của các lực lượng chức năng.
Thì người dân sẽ có được chuyến đi thuận lợi.
Thông suốt và an toàn.
Tiếp tục chương trình với những thông tin đáng chú ý khác.
Là một trong những dự án hợp tác kinh tế.
Trọng điểm trong tuyên bố chung.
Giữa hai chính phủ Việt Nam Nhật Bản.
Thời gian gần đây, lãnh đạo cơ quan chính phủ Nhật Bản.
Liên tục có các chuyến thăm và làm việc.
Tại dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Mới đây, nhân chuyến công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Đã tới thăm dự án này.

Bộ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Đã nghe đại diện Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển.
Thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Báo cáo tổng thể dự án.
Cũng như thực trạng công tác triển khai.
Với kỳ vọng hiện thực hóa một trung tâm đô thị đẳng cấp quốc tế.
Dẫn đường cho kỷ nguyên mới của Đông Nam Á.
Trước đó, trong chuyến công tác tại Tokyo.
Tập đoàn Sumitomo.
Tập đoàn BRG.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Thành phố Thông minh Bắc Hà Nội.
Cũng đã có buổi làm việc.
Với ông Hajime Wakuda.
Phó ủy viên phụ trách các vấn đề quốc tế.
Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Với kỳ vọng phát triển thành phố thông minh.
Thành khu đô thị trung hòa carbon đầu tiên trên thế giới.
Dự án hứa hẹn trở thành một điển hình tiêu biểu.
Của Việt Nam trong việc phát triển môi trường.
Ngày càng bền vững.
Và góp phần thúc đẩy sớm hoàn thành cam kết của chính phủ Việt Nam.
Về việc đạt mức phát thải dòng bằng không vào năm 2050.
Và kế hoạch hành động quốc gia.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Giai đoạn từ năm 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
Bốn tháng đầu năm.
Toàn thành phố Hà Nội đã giải quyết việc làm.
Được cho trên 73.000 lao động.
Đạt hơn 44% kế hoạch.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
trong tháng bốn
thành phố giải quyết việc làm cho hơn hai mươi bảy sáu trăm linh

số người lao động nhận được việc làm
Sau khi phỏng vấn tại các phiên sàn giao dịch việc làm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Là hơn 1.800 người.
Số người lao động được giải quyết việc làm.
Qua hình thức xuất khẩu lao động.
Cung ứng dịch vụ việc làm của các doanh nghiệp.
Và qua các hình thức khác là hơn 14 người.
Như vậy trong 4 tháng đầu năm nay.
Toàn thành phố giải quyết việc làm cho hơn 73.200 người lao động.
Đạt hơn 44% so với kế hoạch.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Hà Nội tiếp tục giải quyết việc làm cho người lao động bằng các hoạt động cụ thể như định hướng đào tạo nghề.
Chuyển đổi việc làm cho người lao động khi bị mất việc làm.
Tư vấn giới thiệu việc làm cho người lao động.
Qua hệ thống sàn giao dịch việc làm.
Cùng với đó là hỗ trợ người lao động.
Có nhu cầu vay vốn từ nguồn ngân sách ủy thác.
Qua ngân hàng chính sách xã hội.
Theo đối tượng người nghèo và các đối tượng khác trên địa bàn.
Lần đầu tiên ngay trong quý 1.
Xuất khẩu rau quả đã vượt ngưỡng 1 tỷ đô la Mỹ.
Điều đáng chú ý, dư địa.
Để rau quả Việt Nam cán mốc kỷ lục 6 tỷ đô la Mỹ.
Còn rất nhiều.
Năm nay lần đầu tiên.
Xuất khẩu rau quả vượt ngưỡng 1 tỷ usd.
Ngay trong quý I.
Đóng góp lớn vào kim ngạch rau quả.
Vẫn là sầu riêng.
Mặt hàng này tăng trưởng 66.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng nói Việt Nam đã vượt Thái Lan.
Trở thành nhà cung cấp sầu riêng lớn nhất.
Tại thị trường Trung Quốc.
Và vượt Philippines.
Trở thành nhà xuất khẩu chuối tươi lớn nhất.
Tại thị trường Trung Quốc trong quý I.
Các chuyên gia cũng xác nhận.
Trái cây tươi của Việt Nam.
Đang rất được ưa chuộng trên thế giới.
Bên cạnh sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Của chuối và sầu riêng.
Thì thị trường xuất khẩu rau quả tiếp tục lạc quan.
Khi sầu riêng đông lạnh và dừa tươi.
Sắp được mở cửa thị trường vào Trung Quốc.
Hiệp hội Rau quả nhận định.
Nếu hai mặt hàng này được mở cửa sang Trung Quốc sớm.
thì xuất khẩu rau quả sẽ tiếp tục bứt phá mạnh mẽ.
Và giá trị xuất khẩu toàn ngành.
Có thể chạm tới con số kỷ lục 6 tỷ.
đô la Mỹ.
Trong năm nay. Trong bối cảnh giá chung cư tăng cao.
Tại Hà Nội.
Là do tình trạng khan hiếm nguồn cung.
Trên thị trường kéo dài nhiều năm qua.
Thì phân khúc nhà ở xã hội được coi là cứu tinh.
Giúp làm giảm giá trung cư.
Lại chậm được triển khai.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Được coi là động lực tháo gỡ cho mục tiêu này.
Thì vẫn còn vướng trên nhiều phương diện.
Nhà nước đưa ra nghị quyết thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Nhưng sau đó.
Năm 2021 đến hai nghìn.
Lại không có một giao dịch nào.
Nguyên nhân chậm triển khai.
Nhà ở xã hội được Bộ Xây dựng.
Các chuyên gia, hiệp hội chỉ ra.
Là chính sách phát triển nhà ở xã hội.
Chưa được sửa đổi kịp thời.
Dẫn đến nhiều hạn chế như thiếu quỹ đất.
Nguồn vốn tín dụng còn hạn hẹp.
Thời gian thực hiện kéo dài.
Chúng tôi thấy rằng là những cái điều kiện về pháp lý.
Thì cũng còn.
Cần phải có thời gian để tiếp tục giải quyết.
Nói ví dụ như là.
Những cái điều kiện khó khăn.
Trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng này.
Rồi thủ tục xác định chi phí.
Tiền thuế đất, tiền sử dụng đất.
Thế rồi phê duyệt về thực hiện.
Quy hoạch sử dụng đất.
Cho nên cái việc tiếp cận vốn.
Mặc dù BIDV chủ động nhưng mà cái.
Việc phối hợp để cùng nhau.
Để giải ngân thì nó còn ít.
Bộ Xây dựng cho biết.
So với mục tiêu đến năm 2025.
Xây 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Hà Nội mới phát triển 1.700 căn.
đáp ứng 9% mục tiêu.
Thành phố Hồ Chí Minh đáp ứng 19%.
Với gần 5.000 căn.
Những địa phương này cũng đăng ký.
Hoàn thành nhà ở xã hội trong năm hai nghìn hai mươi.

Hà Nội gần 1.200 căn.
Thành phố Hồ Chí Minh gần 3.800 căn.
Tôi nghĩ rằng đầu tiên là cái câu chuyện để.
Nhà ở xã hội được thì bây giờ phải khuyến khích.
Cho các chủ đầu tư họ tham gia nhiều hơn.
Và thấy được cái lợi ích của việc phát triển.
Loại hình này.
Vì chắc chắn đây là loại hình có thứ nhất là cái cầu rất cao.
thì cũng có nghĩa là chúng ta phải có nhiều ưu đãi hơn
Để làm sao để họ nhảy vào.
ngoài cái việc chúng ta tìm cách
Ví dụ như là mở rộng đầu tư công.
Để làm sao bắt đầu tạo ra cái.
Tôi nghĩ là giải pháp cũng rất quan trọng là quy hoạch.
Để làm sao cái việc đi lại nó dễ dàng hơn.
Nhiều những cái khu đô thị mà nó có.
Ví dụ tiện lợi đi từ khu đô thị vào trung tâm Hà Nội.
mất khoảng độ có mười mười năm phút
Thì người ta sẵn sàng ở thôi.
Bên cạnh các giải pháp khuyến khích nhà đầu tư.
Xây dựng nhà ở xã hội.
Thì cần lưu ý đến nhóm đối tượng thu nhập được mua nhà.
Gói tín dụng 120.000 tỷ.
Là hỗ trợ lãi suất.
Nên sau một khoảng thời gian nhất định.
Người mua sẽ phải trả lãi căn hộ.
Theo thị trường Hà Nội.
Vì vậy, việc đi đúng phân khúc.
Xác định đúng giá trị nhà ở.
Để người dân có thể sở hữu nhà ở.
Một cách bền vững là điều hết sức quan trọng.
Trong thực thi và giám sát chính sách.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.